Sự sáng tạo và tư duy kinh doanh số của sinh viên sẽ đóng vai trò góp phần thúc đẩy sự phát triển công nghệ và kinh doanh trong thời đại số hóa.
Do đó, việc xây dựng một môi trường cạnh tranh và hợp tác giúp sinh viên tạo ra các giải pháp sáng tạo và thúc đẩy ứng dụng công nghệ vào kinh doanh chính là nền tảng cốt lõi.
Và ngay từ lúc này thì nhiều hoạt động ươm mầm đang tích cực được xúc tiến. Hơn 400 đội thi sinh viên.
Liên quan tới kinh tế số và thương mại điện tử, có được bức tranh toàn diện về đào tạo nguồn.
Định hướng công việc của mình ở trong tương lai.
Thậm chí là rất là yêu cái lĩnh vực công việc của mình.
Tôi muốn hỏi một chút là vậy thì thông qua.
Những cái cuộc thi này thì anh đánh giá như thế nào?
Về hiệu quả của các cái giải pháp của các bạn.
Khi mà bước ra từ cuộc thi ạ?
Việc mà hỗ trợ các bạn tham gia.
Cũng như là giúp các bạn.
Tìm ra cái định hướng khởi nghiệp.
Của mình đã là một trong những.
Thành công rất lớn của cuộc thi.
Và các bạn sinh viên thì khi tham gia các cái cuộc thi này.
Thì các bạn cũng sẽ có.
Kết hợp với các kiến thức ở nhà trường.
Kết hợp với cái thực tiễn được đào tạo ở tại các doanh nghiệp.
Thì các bạn sẽ có những cái định hướng mới.
Hoặc là những cái sáng tạo mới.
Mà đây chính là cái động lực của đổi mới sáng tạo.
Để mà cái nền kinh tế số của chúng ta.
Nó có duy trì được cái đà tăng trưởng.
Thậm chí là vượt trội.
So với các quốc gia khác.
Với cái mục tiêu mà chúng ta đặt ra.
Đặc biệt là quan tâm đến đào tạo.
Các nguồn nhân lực và những cái cuộc thi cọ xát.
Như này thì tôi hy vọng rằng là chúng ta sẽ có.
Nguồn nhân lực vững chắc để chuyển đổi số.
Cho Việt Nam trong thời gian tới nữa.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của anh ạ.
Quý vị và các bạn có bao giờ quan tâm đến?
Khi mỗi lần chúng ta nhận một túi hàng ship.
Thì túi hàng ship đó có khoảng bao nhiêu?
Chiếc túi ni lông hay không ạ?
Tôi thì cũng có quan tâm một chút.
Và tôi đếm sơ sơ thì gói hàng của mình.
Có khoảng 3 chiếc túi ni lông.
Và những chiếc túi ni lông như thế này.
Sẽ rất là ảnh hưởng tới môi trường.
Và ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ có cuộc gặp gỡ.
Với một nhóm bạn trẻ phát triển.
Một dự án để chúng ta có thể có.
Một nền thương mại điện tử.
Đảm bảo an toàn đối với môi trường.
Thì mục tiêu của chúng ta luôn luôn sẽ hướng tới.
Cái việc là chúng ta có thể kết nối được.
Các nhà bán hàng trên môi trường điện tử.
Để họ hiểu rằng là nếu như chúng ta.
Nếu như tôi và các bạn hợp tác.
Thì chúng ta có thể làm giảm thiểu.
Việc lạm dụng bao bì nhựa trong đóng gói.
Các đơn hàng trên sàn thương mại điện tử.
Thì mình phải đem lại một lợi ích gì cho họ.
Thì họ mới có thể là.
Gọi là ủng hộ vào dự án của mình.
Giống như là cái tính năng chính của chúng ta.
Đó chính là tính năng voucher xanh, đúng không?
Thì khi mà nhà bán hàng thực hiện cam kết.
Thì họ có thể đăng tải web của chúng ta.
Những cái sản phẩm xanh.
Những sản phẩm thân thiện với môi trường.
Những sản phẩm có thể cắt giảm bao bì đóng gói.
Từ đó thì thúc đẩy nâng cao.
Cái hình ảnh doanh nghiệp của họ.
Trong mắt người tiêu dùng.
Điều này tạo ra cái sự lan tỏa từ hai phía.
Trong việc xanh hóa thương mại điện tử.
Đồng thời cũng.

Nghiệp thúc đẩy cái lượng hàng tồn kho như vừa nói thì đấy là cái lợi ích đem lại cho doanh nghiệp. Bọn mình cực.
Sẽ có nên thiết kế một cái gì đó.
Cụ thể là ví dụ là người tiêu dùng có thể kiểu đánh giá họ chẳng hạn, đúng không?
Đánh giá họ trên các nền tảng chẳng hạn.
Tại vì như mọi người nói là bây giờ.
Một sao thì dễ đúng không?
Còn 5 sao thì khó.
Vậy thì còn đối với về phía người tiêu dùng.
Thì bọn mình có thể cung cấp cho họ những cái gì.
Gọi là đặc trưng nhất của bọn mình luôn.
Mà gọi là nó là như kiểu là unique selling point.
Là điểm đặc biệt mà không.

Tức là họ sẽ ở trong cái app của mình và họ sẽ thực hiện những cái nhiệm vụ.
Mình đặt ra để tích điểm này.
Đổi voucher giúp.
Tăng tương tác giữa người dùng và ứng dụng.
Thúc đẩy họ là sử dụng sản phẩm xanh.
Hay là mua hàng nhiều hơn trên ứng dụng của mình.
Xin chào tất cả các em.
Chị xin được giới thiệu.
Chị là Nguyễn Nhung.
Đến từ chương trình Nhịp sống số của truyền hình An ninh TV.
Rất vui được gặp các em trong ngày hôm nay.
Và chị được biết thì các em vừa bước ra.
Từ một cái cuộc thi tài năng sinh viên kinh doanh số.
Vậy thì với cái giải thưởng lần này.
Thì cái cảm nhận của bọn em như thế nào?
Và sẽ có cái kế hoạch tiếp theo.
như thế nào trong năm hai nghìn hai mươi bốn này
2024 này. Chúng em cảm thấy rất là vui và tự hào.
Em thấy rằng là một người tiêu dùng.
Nói chung cũng như là sinh viên thương mại điện tử.
Nói riêng thì chúng em cho rằng là đã đến lúc.
Mà thương mại điện tử của chúng ta phải thay đổi.
Nó không chỉ từ những gói hàng nhỏ bé.
Mà cái hành trình của nó.
Đến tay người tiêu dùng cũng phải xanh hơn.
Và bền vững hơn ạ.
Và chúng em cũng hy vọng rằng cái giải pháp.
Ứng dụng Recom của chúng em.
Cái ý tưởng đó thì có thể góp phần nào đó.
Trong việc là hướng tới một thương mại điện tử xanh.
Để mỗi cá nhân của chúng ta thì đều là một người.
Tiêu dùng thương mại điện tử xanh.
Và đúng với cái slogan.
Cái gọi là phương châm của dự án bọn em đó chính là.
Mua sắm thông minh và sống xanh bền vững.
Chúng em đã có một bản kế hoạch sơ bộ.
Về phát triển dự án theo từng giai đoạn.
Như chị có thể thấy ở trong đây.
Đó chính là kế hoạch về ngắn hạn và dài hạn.
Với từng đối tượng, mục tiêu và các hoạt động cụ thể.
Và chúng em hy vọng thì đây là sẽ là cơ sở.
Cho việc phát triển mở rộng dự án sau này?
Với tư cách là một người tiêu dùng.
Thì chị có cái cảm nhận được rằng là.
Rất nhiều người cũng không mấy quan tâm.
Rằng là cái sản phẩm khi mà mang đến mình.
Thì nó sẽ được gói bằng những cái vật liệu như thế nào đâu.
Bởi vì là mọi người chỉ quan tâm đến.
Rằng là ở bên trong gói hàng đấy.
Của mình có đảm bảo an toàn hay không.
Có đúng chất lượng đối với họ lựa chọn hay không.
Vậy thì bọn em có nghĩ rằng là.
Mình sẽ phải có một cái chiến lược tuyên truyền.
Để thay đổi ý thức của không những là người tiêu dùng.
Mà thậm chí là của các cái doanh nghiệp.
Kinh doanh dịch vụ về thương mại điện tử hay không?
Chúng em thì đang có một cái fanpage nho nhỏ.
Tên là Reform.
Chuyên để chia sẻ các vấn đề thông tin liên quan tới thương mại điện tử.
Cũng như là những cái vấn đề về rác thải nhựa.
Với mong muốn là chạm được hơn tới nhiều người dùng.
Và lan tỏa cái thông điệp tích cực hơn về thương mại điện tử xanh.
Rõ ràng là chúng ta cũng đã sắp xếp một cái hành trình khá là dài.
Sau cái cuộc thi này.
Không chỉ dừng lại là chúng ta đạt được một cái giải thưởng rất là cao.
Từ cuộc thi mà chúng ta sẽ có thể ứng dụng cái sản phẩm này vào thực tế.
Vậy thì chị muốn hỏi một chút là.
Với việc mà chúng ta có một cái cuộc thi như vậy.
Thì nó sẽ là tiền đề như thế nào?
Để các em.
Có thể khẳng định mình.
Hay thậm chí là gần như là một cái sản phẩm.
Để chúng ta có thể phát triển.
Thậm chí là kiếm được tiền.
Từ những cái sản phẩm và dự án như thế này.
Khi mà triển khai dự án này.
Thì mục tiêu hàng đầu của chúng em là giảm được.
Rác thải nhựa trong thương mại điện tử.
Tiếp đó thì là tăng cường tính lan tỏa của dự án.
Với các doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Và chúng em cũng mong muốn là sẽ.
Dự án của chúng em có thể đem lại lợi ích.
Cho cả người tiêu dùng và cả các doanh nghiệp ạ.
Về doanh nghiệp thì chúng em.
Muốn là tăng doanh số bán hàng.
Giảm lượng tồn kho cho doanh nghiệp.
Với người tiêu dùng thì chúng em có thể giúp cho.
Người tiêu dùng có thể tiếp cận gần hơn.
Đến những sản phẩm mà được đóng gói an toàn hơn.
Và xanh hơn.
Với cái sản phẩm an toàn và xanh hơn.
Thì nhiều người hoặc là các cái doanh nghiệp.
Họ nghĩ rằng là nó sẽ có cái giá đắt hơn.
So với cái túi ni lông mà bây giờ họ đang dùng.
Vậy thì bọn em có đã nghĩ đến cái giải pháp nào?
Đối với họ để có thể.
Vẫn chi phí như vậy.
Mà lại vẫn đảm bảo một cái sản phẩm.
An toàn xanh khi mà đưa đến tay người tiêu dùng hay không?
Người tiêu dùng.
Thì họ cũng đã đưa ra một cái ý kiến.
Đó là khi mà họ.
Khi mà mua hàng ấy.
Thì họ chấp nhận trả nhiều hơn.
Đến 2.000 cũng không sao hết.
Khi mà họ được thể hiện cái.
Cái sự bảo vệ môi trường của họ.
Ngắn hạn đấy thì có thể là.
Các cái chi phí đối với kể.
Thì họ cũng có thể tăng.
Nhưng mà trong về mặt dài hạn đấy thì các cái chi phí.
Đấy nó sẽ được giảm giảm đi.
Ví dụ thay vì khi mà mình sử dụng.
Mình phải bỏ tiền ra để sử dụng.
Thêm những cái túi ni lông.
Trong vòng một tháng họ có thể mất 2 đến 3 triệu đồng.
Thì họ có thể tận dụng lại được những cái hộp.
Cái hộp mà khi mà họ mua hàng về.
Họ sử dụng những lại tái chế lại những cái hộp đấy.
Họ đóng gói hàng.
Ngay bây giờ thì để kết thúc cho cái cuộc trò chuyện của chúng ta ngày hôm nay.
Thì để gửi một cái thông điệp nào đó đến.
Khán giả của An ninh TV.
Và đặc biệt là đối với những người tiêu dùng.
Mua sắm trên thương mại điện tử.
Thì các em có thể gửi một cái thông điệp như thế nào?
Với dự án lần này.
Chúng ta có ứng dụng Recom.
Mua sắm thông minh, Sống xanh bền vững.
Rồi, xin rất là cảm ơn bọn em.
Và chúc cho dự án của chúng ta.
Sẽ không chỉ là nằm trong cái cuộc thi này.
Và sẽ nhanh chóng bước ra đời sống.
Ứng dụng đối với.
Rất nhiều các cái doanh nghiệp.
Và thậm chí là thay đổi những cái ý thức, nhận thức của người tiêu dùng.
Xin cảm ơn bọn em.
Trong thời đại số, người trẻ vừa là công dân số.
Vừa là người tiêu dùng số và sáng tạo số.
Vì người trẻ tham gia tích cực.
Và chuyển đổi số sẽ làm cho đất nước.
Ngày càng phát triển thịnh vượng.
Lớp lớp sinh viên hôm nay sẽ nắm giữ tương lai của Việt Nam.
Trên hành trình chuyển đổi số.
Chính vì vậy, để hoàn thiện công dân số.
Xã hội số, kinh tế số.
Cần sự đào tạo, bồi dưỡng và mở ra cho sinh viên.
Những cơ hội phát triển và sáng tạo.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Vào 20 h 35 phút thứ năm hàng tuần.
Trên kênh antv.